Liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn trên phố Ngô Thì Nhậm, phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Vào tối ngày hôm qua 28 tháng 7 giữa 4 ô tô và 6 xe máy khiến một người chết và 5 người bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết đã tạm giữ một tài xế.
Danh tính tài xế này được xác định là Hà Thanh Hưng, sinh năm 1977.
Quê quán Yên Bái, tạm trú tại phường La Khê, quận Hà Đông.
Người điều khiển chiếc xe Santa Fe biển kiểm soát 30E 45.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho rằng tài xế có biểu hiện say xỉn.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra sau đó của lực lượng chức năng cho thấy lái xe không sử dụng rượu bia hay ma túy.
Trước đó vào tối 20 h 45 phút ngày 28 tháng 7.
Một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra tại nút giao thông Quang Trung Ngô Thì Nhậm, quận Hà Đông.
Tại hiện trường, 4 xe ô tô và nhiều xe máy bị hư hỏng do va chạm.
Nguyên nhân ban đầu là do tài xế Hưng không làm chủ tốc độ.
Dẫn đến tai nạn.